Thưa quý vị và các bạn, việc xử lý rác thải y tế, đặc biệt là rác thải liên quan đến virus COVID-19.
Dễ lây lan qua đường tiếp xúc đã trở thành một vấn đề nhức nhối tại Hà Nội.
Mới đây, UBND tp có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc tăng cường quản lý chất thải.
Đối với các trường hợp mắc covid mười chín quản lý tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội sẽ kiểm tra xử lý các trường hợp mắc COVID-19 điều trị tại nhà, không phân loại.
Và lưu giữ chất thải phát sinh theo quy định.
Trong công văn, UBND tp Hà Nội yêu cầu căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ về công tác phân loại.
Thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Yêu cầu Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan xem xét thẩm duyệt giá dịch vụ.
Để công tác phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Theo chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố, báo cáo trong tháng 4 năm 2022.
Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra, giám sát.
Việc thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm đối với các đơn vị có cơ sở xử lý chất thải nguy hại.
Có chức năng xử lý chất thải y tế lây nhiễm trên địa bàn thành phố.
Phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan liên quan nắm bắt, cập nhật diễn biến dịch bệnh.
Và các kịch bản phòng chống dịch bệnh để kịp thời điều chỉnh phương pháp phân loại, thu gom, vận chuyển.
và xử lý chất thải lây nhiễm phù hợp với thực tế diễn biến dịch bệnh.
Sở Thông tin và Truyền thông tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Bằng nhiều hình thức khác nhau để người dân nắm bắt, thực hiện các hướng dẫn về việc phân loại.
Thu gom, lưu giữ chất thải lây nhiễm.
Ubnd tp Hà Nội giao Ubnd các quận, huyện, thị xã tăng cường các biện pháp hướng dẫn, tuyên truyền.
Phổ biến các quy định về thu gom, phân loại chất thải, khử khuẩn cho người dân.
Chỉ đạo việc thực hiện thu gom, vận chuyển và tổng hợp thông tin số lượng chất thải phát sinh.
Báo cáo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Y tế để xem xét.
Chủ động điều tiết hoạt động thu gom, vận chuyển tại địa phương.
Chỉ đạo các xã phường thị trấn, các đội phòng dịch cơ động tăng cường giả soát.
Kịp thời nắm bắt các trường hợp mắc covid mười chín trên địa bàn để không tồn đọng chất thải.
Có nguy cơ lây nhiễm trong dân cư, tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, gây bức xúc dân sinh.
Tổ chức việc phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm trên địa bàn.
Theo đúng với quy định.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội chỉ đạo các đơn vị.
Thực hiện nghiêm túc, kịp thời việc thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải nguy hại, lây nhiễm.
Không để tồn đọng chất thải có nguy cơ lây nhiễm trong khu dân cư.
Thực hiện đúng quy định tại giấy phép đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp.
Phối hợp Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã trong việc giám sát để kịp thời báo cáo.
Ubnd quận huyện thị xã kiểm tra, xử lý các trường hợp không phân loại.
và lưu giữ chất thải phát sinh theo quy định.